Thưa quý vị, từ lục địa Trung Quốc, một khối không khí lạnh mạnh đang di chuyển về phía nước ta.
Dự báo khoảng sáng mai nó sẽ ảnh hưởng tới khu vực biên giới phía Bắc.
Ở các tỉnh như Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn sẽ là những tỉnh chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh sớm và mạnh nhất.
Nên các khu vực này sẽ đón buổi sáng đầu tuần với những cơn mưa nhỏ.
Còn đối với khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, phải đến trưa và chiều mai không khí lạnh mới ảnh hưởng đến.
Nên lúc đó mưa mới xuất hiện và càng về chiều nhiệt độ sẽ càng giảm.
Đến 15 16 giờ chiều khi đã nằm sâu trong khối không khí lạnh, Hà Nội và các tỉnh vùng đồng bằng.
Nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới 23 độ, trời sẽ chuyển lạnh và từ đêm mai trời sẽ chuyển rét.
Với khu vực vùng núi ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ sớm.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ thấp dưới 23 độ, trời rét cả ngày.
Riêng đối với khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh diễn ra muộn hơn nên mức nhiệt ngày mai vẫn cao từ 26 cho đến 28 độ.
Chiều và tối mai thì.
Khối không khí lạnh mới ảnh hưởng tới khu vực Bắc Trung Bộ, gây ra mưa rào và rông.
Sau đó đến đêm mai thì suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Mới đồng loạt xuất hiện mưa trên diện rộng.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ngày mai vẫn có nắng sớm và kéo dài suốt cả ngày nên nhiệt độ cao từ 30 cho đến 32 độ.
Không chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh, nhưng khu vực Nam Bộ cũng xuất hiện những cơn mưa rông về chiều.
Nguyên nhân là do một rãnh thấp xích đạo có trục từ 5 đến 7 độ vĩ Bắc tác động.
Dưới ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo này, chiều và tối mai ở Nam Bộ vẫn còn có mưa rải rác.
Cục bộ ở khu vực miền Tây sẽ có những điểm mưa vừa và mưa to.
Còn trong ngày, Nam Bộ vẫn có nắng, nền nhiệt cao nhất cho ngày mai là từ 31 cho đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên không chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Cũng không chịu tác động của rãnh xích đạo nên trời ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ giao động ở ngưỡng từ 29 cho đến 31 độ.
Trên biển, dưới tác động của khối không khí lạnh, từ sáng mai ở Vịnh Bắc Bộ.
Gió đông bắc sẽ mạnh dần lên mức cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, mưa rông rải rác về chiều và tối.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp, chỉ còn từ 4 cho đến 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.